Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, mưa lớn kéo dài từ tối ngày 22 đến ngày 23 tháng 5.
Đã gây úng ngập và sạt lở tại nhiều tỉnh thành phía Bắc.
Gây thiệt hại nặng nề về nhà và nhiều diện tích nông nghiệp của người dân.
Tại Hà Giang, lực lượng chức năng đang phối hợp với chính quyền địa phương và nhân dân.
Khẩn trương tìm kiếm hai vợ chồng trú tại xóm Pi Nặm, thôn Nà Pâu, xã Lạc Nông, huyện Bắc Mê.
Mất tích khi đi đánh cá trên sông Gâm vào đêm ngày 20 tháng 5.
Trong khi đó, lực lượng chức năng xã Phúc Thuận, thành phố Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Cũng đang khẩn trương tích cực tìm kiếm một cháu bé mất tích do mưa lũ cuốn trôi.
Theo thống kê, tính đến chiều ngày hôm qua, mưa lớn gây sạt lở đất đã làm 33 ngôi nhà bị hư hỏng.
Tình trạng hư hỏng nhà cửa do sạt lở đất xảy ra tại nhiều địa phương.
Như là Hà Giang có 14 nhà bị hư hỏng, Hòa Bình 11 nhà, Tuyên Quang 8 nhà, Phú Thọ 3 nhà, Thái Nguyên 1 nhà. Ngoài ra, mưa kéo dài cũng gây ngập lụt thiệt hại gần 1.000 hecta lúa hoa màu và 11 hecta thủy sản, làm chết 20 con gia súc, gần 800 con gia cầm. Nhiều đoạn đường giao thông bị ngập, sạt lở. Tình trạng ngập lụt tiếp diễn ở nhiều địa phương Bắc Bộ như là Bắc Ninh, Vĩnh Yên, Hà Nội. Mưa lớn được dự báo kéo dài trong những giờ tới và.
Có thể kết thúc trong đêm nay. Công an phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa phối hợp cùng với các cơ quan chức năng.
Tổ chức tìm kiếm và bàn giao cháu bé 3 tuổi.
Công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An đang tạm giữ hình sự 3 đối tượng trong đường dây chuyên cung cấp ma túy cho các đối tượng sử dụng ma túy tại các quán bar, karaoke, nhà nghỉ, khách sạn.
Cầm đầu đường dây này là Hồ Ngọc Hùng, thường trú tại huyện Tân Kỳ, Nghệ An.
Để qua mặt cơ quan chức năng, Hùng không trực tiếp giao hàng mà chỉ đạo hai chân rết là Nguyễn Văn Hiếu và Cao Tiến Dũng cùng chú tại thành phố Vinh cung cấp ma túy cho khách.
Các đối tượng còn chủ động móc nối với các nữ nhân viên làm việc.

Khi bắt giữ các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ gần 100 gam thuốc lắc và ketamin, một xe ô tô và hai điện thoại di động.
Hiện công an huyện Hưng Nguyên đang tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.
Trộm cắp tài sản, mua bán trái phép chất ma túy, tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Ba đối tượng vừa bị công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn khởi tố và ra lệnh tạm giam.
Trước đó, ngày 21 tháng 5 năm 2022, Công an huyện Tràng Định nhận được tin báo của ông Hoàng Văn Sơn, trú tại xã Kim Đồng, huyện Tràng Định về việc bị mất trộm xe máy.
Công an huyện đã nhanh chóng điều tra bắt giữ hai đối tượng là Nông Văn Nhuận và Tô Văn Đức cùng chú tại xã Kim Đồng.
Hai đối tượng khai nhận đã lấy trộm xe rồi đem qua tỉnh Cao Bằng bán cho Đinh Văn Long, trú tại huyện Hà Quảng.
Để đổi lấy 5 gói ma túy, 100.000 đồng và sử dụng ma túy tại nhà Long.
Sau đó tiếp tục trộm một xe máy điện đi về đến thị trấn Thất Khê, huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn thì bị lực lượng công an huyện bắt giữ.
Trước đó, Nhuận và Đức còn thực hiện hai vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn vào các ngày 19 và 20 tháng 5 năm 2022 để mang đi cầm cố.
Khám xét chỗ ở của Đinh Văn Long, lực lượng công an phát hiện thu giữ hai xe mô tô, ma túy cùng một số tăng vật khác.
Là nhân viên lắp đặt camera, lợi dụng công việc được giao, Nguyễn Hồng Vương, 32 tuổi, trú tại thành phố Đà Nẵng.
Đã đột nhập vào bên trong một cửa hàng lấy cắp két sắt, đồng thời phá hủy dữ liệu hệ thống camera giám sát lắp đặt tại đây.
Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã làm rõ hành vi trộm cắp tài sản của Nguyễn Hồng Vương.
Tại cơ quan công an, Vương khai nhận từng lắp đặt sửa chữa hệ thống camera an ninh tại cửa hàng đặc sản Hương Đà.
Nên biết rõ ngóc ngách tại đây, nhất là nơi để tiền.
Khi nhân viên cửa hàng đóng cửa, tắt điện ra về, Vương đã đột nhập vào cửa hàng lấy kết sắt.
Đến mở hộp đầu ghi dữ liệu camera, cắt hệ thống dây, tháo lấy ổ cứng dữ liệu, sau đó bỏ trốn.
Trên đường về, Vương dừng xe, dùng tua vít cậy mở kết sắt lấy gần 300 triệu đồng và vứt kết sắt, vứt đầu ghi vào thùng rác.
Sáng hôm sau, Vương lấy 2 triệu đồng tiêu xài nhưng sau đó cảm thấy hối hận nên đã mang tiền đi giao nộp và tự thú về hành vi trộm cắp.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh phối hợp với Công an quận Bình Thạnh đã điều tra truy xét bắt giữ đối tượng Nguyễn Viết Cường.
Trú tại phường Hiệp Bình Chánh, thành phố Thủ Đức, chỉ sau vài giờ đối tượng này gây án cướp tiệm vàng.
Tại cơ quan công an, Cường khai nhận do thua bạc.
Trên mạng nên nảy sinh ý định cướp tiệm vàng để trả nợ và tiêu xài.
Vào trưa cùng ngày, Cường đem theo một cây búa đinh, chạy xe gắn máy đến tiệm vàng Sơn Trang, số 734 Xô Viết Nghệ Tĩnh, phường 25, quận Bình Thạnh.
Giả vờ hỏi mua vàng rồi đột ngột dùng búa đập vào tủ kính và nhanh tay cướp đi hai lắc tay vàng rồi lên xe tẩu thoát.
Trên đường đi, đối tượng đã ghé vào hai tiệm vàng bán hai lắc tay được hơn 30 triệu đồng rồi về nhà ẩn nấp.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng Cường, đồng thời tạm giữ phương tiện gây án của đối tượng, thu hồi lại hai lắc tay vàng, trao trả lại cho nạn nhân. Thưa quý vị và các bạn.
Sau khi các hoạt động kinh tế xã hội tại Hà Nội dần trở lại trạng thái bình thường thì hoạt động của các loại xe dù, xe hợp đồng, xe khách trá hình lại tái diễn.
Và điều này đòi hỏi sự vào cuộc của các lực lượng chức năng nhằm chấn chỉnh và xử lý dứt điểm, lập lại trật tự giao thông trên địa bàn.
Phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Tuyến đường Nguyễn Quốc Trị, Tú Mỡ thuộc địa bàn quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Ống kính phóng viên ghi nhận các xe limousine hay còn gọi là các xe hợp đồng xuất hiện hàng loạt tại đây.
Xe đến rồi xe đi.
Khách lên rồi khách xuống.
Tại đây tấp nập chẳng khác gì một bến xe mini.

Đi về Phú Yên. Thế cho.

đúng nó tính theo xe xe đường điện xe đường văn phòng ở nam định xe trên đây
Nó có tính theo quãng đường không? Không, bác tính tới cho em, nó tính từ điểm văn phòng của Nam Định lên trên đây chứ. À, văn phòng ở tận Nam Định.
Cả dọc tuyến Tú Mỡ này thì không khác gì một cái bến xe di động cho những xe limousine đấy.
Thì anh thấy thế nào ạ?
Là không phải ngoài cái bến xe, không phải là ngoài xe limousine.
Mà những cái dòng xe khác nữa chứ không phải đâu, riêng Dream đâu.
Như cái xe 45 chỗ, xe đón du lịch du lủng.
Như thế. Cái tình trạng này diễn ra lâu chưa ạ?
Thì nó cũng có rất là lâu rồi.
Thì những cái dòng xe limousine này thì nói thật là nó có rất nhiều hãng ạ.
Không phải cỡ một hãng này mà dăm bảy hãng khác.
Nhưng mà thấy là chắc là dễ thuận tiện cho người dân thì người dân đi nhiều.
Tuy nhiên, khi thấy máy quay và bóng dáng lực lượng chức năng.
Các xe này thay đổi hình thức đón khách.
Không công khai ngoài mặt đường mà tận dụng sân bãi khác để đón khách.
Nhiều phương tiện khi bị xử lý thì đưa ra lý do để trốn tránh trách nhiệm.
Rất nhiều xe limousine của mình đỗ ở đây.
Cái điểm này là điểm dừng đỗ của công ty mình hay là như thế nào ạ?
Đây điểm của tôi tự.

Không phải điểm của công ty ạ. Nhưng mà rất nhiều xe mình cùng hẹn nhau ở đây hay như nào? Không.
Không, tôi đi đến đây là anh em về đây nó mệt quá định quay về kia thôi.
Thực ra hiện nay thì cái vấn đề này.
Thì thực ra nó là vấn đề rất là khó khăn và nan giải.
Bởi vì về cơ bản ở trên tuyến đường quận Cầu Giấy.
Thì có rất nhiều các cái tuyến đường mà thứ nhất là chưa có tên.
Thứ hai là các tuyến đường không có biển cấm dừng đỗ.
Về nguyên tắc thì là nhân dân người ta sẽ được làm những cái điều pháp luật không cấm.
Đối với xe hợp đồng thì hiện nay cái điều khó khăn nhất là.
Theo cái quy định của pháp luật thì là trước khi thực hiện hợp đồng.
Thì là cái đơn vị đó phải gửi hợp đồng về sở.
Nhưng cái quy định là trước khi đó là phải bao lâu.
Và cái thứ hai là phải quy định để cho cơ quan chức năng được trích xuất cái đấy.
Thì chúng tôi không có một cái công cụ nào để trích xuất là hợp đồng đã gửi cho sở hay chưa. Và.
Hay là hợp đồng đã sau khi người ta bắt khách ngoài đường.
Thì bắt đầu người ta điền vào trong một cái hợp đồng gọi là chúng ta gọi là hợp đồng khống đó.
Xe hợp đồng là loại hình dịch vụ vận tải hành khách đã và đang phát triển.
Lại nhiều tiện ích cho người dân. Không phủ nhận sự tiện ích của loại hình dịch vụ này.
Tuy nhiên, việc bất chấp quy định hoạt động với nhiều vi phạm.
Trong đó, vi phạm về việc biến những khu vực công cộng thành bến bãi để đón trả khách.
Đã và đang là ung nhọt nhức nhối nhiều năm qua, cần phải xử lý rứt điểm.